Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tại khu vực ngã tư phố nối thuộc phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Tổ công tác liên ngành gồm lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng buôn lậu môi trường, công an tỉnh Hưng Yên.
Đội quản lý thị trường số 4, trạm thú y thị xã Mỹ Hào kiểm tra một phương tiện vận tải, phát hiện hơn 300 kg sản phẩm động vật bốc mùi.
Xe tải biển kiểm soát 89C 12175 do tài xế trú tại xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ xe không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các giấy tờ khác.
Có liên quan đến việc vận chuyển sản phẩm động vật.
Lái xe đồng thời là chủ phương tiện khai mua số sản phẩm trên tại một chợ thuộc huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Dù biết sản phẩm đã bốc mùi nhưng vì ham rẻ nên vẫn mua về để tìm khách bán kiếm lời.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Một cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu có một lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại số 28 Nguyễn Lộ Trạch do bà Đinh Thị Kiều Tiên làm chủ.
Công an quận Hải Châu phát hiện 3 bánh trung thu các loại và 1 hộp thạch trái cây do nước ngoài sản xuất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc ban đầu, bà Tiên khai nhận vừa mua số bánh này trên mạng về để kinh doanh dịp Tết Trung Thu.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tết Trung thu đang đến gần, các mặt hàng như là đồ chơi, bánh trung thu đã được bày bán đa dạng trên thị trường.
Đây cũng là thời điểm mà dễ xảy ra tình trạng hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để góp phần đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng, các lực lượng chức năng đã và đang tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường trong dịp này.
Có mặt tại một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Rất dễ dàng để tìm thấy rất nhiều mặt hàng đồ chơi trẻ em không lành mạnh, bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Theo ghi nhận của phóng viên, rất nhiều các cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em tại chợ Vinh.
Không thực hiện đầy đủ những quy định về nhãn sản phẩm cũng như truy xuất nguồn gốc.
Thậm chí, nhiều sản phẩm còn không có bao bì gói mà để trần, một số loại thậm chí đã cũ, xỉn màu.
Các đồng chí công an ấy thì về đi ngăn chặn, đi kiểm tra, rà soát thật kỹ càng để cho người dân chúng tôi có thể mua được những sản phẩm tốt.
Các lực lượng chức năng với các quản lý thị trường với công an vào là cuộc để làm thì tôi thấy đó là cái điều là tốt thôi để làm cho các cháu.
Nói chung nó gọi là an tâm gọi là để vui chơi.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra cơ sở kinh doanh tại thành phố Vinh do bà Đặng Thị Giang làm chủ.
Phát hiện cơ sở này đang bày bán 5.336 sản phẩm đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc, không có chứng nhận hợp quy và cảnh báo an toàn theo đúng quy định.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng với tổng giá trị thu phạt tiêu hủy gần 40 triệu đồng.
Cảnh sát kinh tế cũng đã chủ động để là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình.
Rồi triển khai xây dựng cái kế hoạch để là phân công cái lực lượng ở rà soát ở tất cả các địa bàn trên địa bàn toàn tỉnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, hải quan, một số là đơn vị chức năng khác.
Để mà chủ động trong công tác nắm tình hình và chủ động trong công tác đấu tranh đối với các hành vi vi phạm.
Mục đích là bình ổn lại cái thị trường, đảm bảo chất lượng trong cái hàng hóa đối khi mà đến được người dân.
Chỉ từ tháng 8 đến nay, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh đã kiểm tra gần 800 vụ.
Phát hiện xử lý hơn 700 vụ với các vi phạm chủ yếu là hàng giả, vi phạm sở hữu trí tuệ, gian lận thương mại.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Đồng thời tiêu hủy số lượng hàng hóa trên với tổng giá trị hơn 550 triệu đồng. Đề nghị công an các địa phương tăng cường phối hợp trong cái hoạt động kiểm tra các cái mặt hàng cao điểm trong cái đợt dịp Tết Trung thu này, đặc biệt là bánh, các nguyên liệu.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An tiếp tục kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh xe ô tô vận chuyển trên tuyến.
Qua đó, đấu tranh phát hiện xử lý các vi phạm.
Kinh doanh, vận chuyển hàng giả, hàng nhập lậu, không rõ nguồn gốc nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và quyền lợi cho người tiêu dùng.
Thưa quý vị, máy bay là phương tiện di chuyển nhanh, do đó nhu cầu đi lại bằng đường hàng không cũng ngày một gia tăng.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng cũng đã dùng những chiêu trò và những chiêu thức lừa đảo bán vé máy bay giả.
Không ít người dân vì ham rẻ đã phải ăn trái đắng khi mua vé qua mạng trực tuyến.
Thậm chí là có trường hợp sau khi ra sân bay mới tá hỏa vì vé không có giá trị.
Có nhu cầu đi du lịch cùng gia đình, anh Nguyễn Văn Hạnh đã lên mạng đặt mua vé máy bay tại trang Facebook Chiến Trần Mạnh.
Do tin tưởng nên anh Hạnh đã chuyển khoản vào tài khoản của anh Mạnh gần 12 triệu đồng và nhận được một CD về đoàn.
Đến ngày gần bay, anh Hạnh làm thủ tục check-in online thì được biết tất cả những series vé này đều đã bị hủy.
Lúc này anh Hạnh liên hệ với người bán.
Nhưng đã bị chặn liên lạc.
Khoảng một thời gian gần đây thì tôi có đặt một cái vé cho khoảng 5 người cho gia đình để đi vào Sài Gòn.
Nhưng mà bây giờ thì đã chuyển tiền từ mùng 3 tháng 8 rồi, đến hiện tại bây giờ ngày mai bay rồi mà vẫn chưa được xuất vé.
Hiện tại thì khi mà nhắn tin để hỏi lại về cái quy trình xuất vé hay là các thứ của bên anh ấy có gửi cho tôi một cái mã đặt chỗ.
Thì tôi cũng có kiểm tra cái mã đặt chỗ này.
Thì không biết là linh tính mách bảo như thế nào thì tôi có gọi điện lên trên tổng đài của Vietnam Airlines và Bamboo Airways để kiểm tra và check lại vé.
Nhưng thực sự thì cái vé này đã bị hủy ngay từ cái hôm đấy.
Ngay từ hôm mà tôi check vé xong rồi.
Thì hiện tại bây giờ thì tôi có liên lạc lại cho anh ấy thì nhưng anh ấy không bắt máy, không trả lời bất kỳ tin nhắn nào cả.
Không riêng gì anh Hạnh, trong thời gian qua, có hàng chục thậm chí hàng trăm người bị sập bẫy lừa đảo liên quan đến du lịch, mua vé máy bay.
Lợi dụng vào việc ham rẻ, nhiều đối tượng đã tung ra những chiêu trò vé khuyến mại, vé ưu đãi để tiết kiệm tiền cho khách hàng.
Đồng thời, đối tượng lừa đảo lập các trang thông tin, tài khoản mạng xã hội, giả làm đại lý bán vé máy bay hoặc xây dựng các trang web có hình thức giống với các hãng hàng không uy tín để từ đó thuận lợi trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200 nghìn nhưng mà chúng ta cũng đã đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc, mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang.
Fanpage đáng tin tưởng để mà đặt vé máy bay, nhất là đặt một cái số lượng rất lớn thì cái điều này cần phải hết sức cẩn trọng.
Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Nhiều câu hỏi được đặt ra, tại sao đã nhiều lần cảnh báo về các chiêu thức lừa đảo của nhóm đối tượng này nhưng nhiều nạn nhân vẫn sập bẫy? Là do sự nhẹ dạ cả tin của khách hàng hay do công tác đấu tranh xử lý các đối tượng?
Vẫn còn buông lỏng, chưa có sự nghiêm minh.
Danh các cái tổ chức để bán vé máy bay nhưng thực tế không có vé để bán và cũng không trả lại tiền thì sẽ bị xử lý hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015 với chế tài là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm nếu số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu đồng. Còn nếu số tiền chiếm đoạt từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng thì hình phạt sẽ là phạt tù từ 2 năm đến 7 năm. Còn mức cao nhất của tội danh này là 20 năm tù hoặc là tù chung thân nếu số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên. Để tránh mắc bẫy lừa đảo của các đối tượng xấu, người dân cần lưu ý chỉ mua vé máy bay qua web chính hãng của hãng hàng không hoặc gọi trực tiếp đến tổng đài.
Không nên giao dịch qua bên trung gian thứ ba hay các đại lý không rõ về chất lượng và độ uy tín.
Trước khi chuyển tiền cho bên bán, cần đọc kỹ thông tin mã vé và kiểm tra có hiệu lực, đồng thời yêu cầu nhân viên của hãng soát lại thông tin hành trình bay.
Thành lập doanh nghiệp hoạt động bóng đá trên địa bàn tỉnh.
Về năng lực tài chính, doanh nghiệp phải có xác nhận số dư tài khoản ngân hàng.
Tối thiểu 50 tỷ đồng, có văn bản cam kết tài trợ tối thiểu 50 tỷ đồng một năm.
Và ít nhất tài trợ trong 5 năm với tổng kinh phí khoảng 250 tỷ đồng.
Về năng lực, kinh nghiệm, đã tài trợ ít nhất một đơn vị thể thao chuyên nghiệp.
Doanh nghiệp có tâm huyết, trách nhiệm, muốn đầu tư đội bóng xây dựng đề án.
Phát triển câu lạc bộ. Trong đó, nêu rõ mục tiêu đầu tư, phát triển.
Phương án đầu tư, tiếp quản đội bóng, phương án xây dựng, tu bổ cơ sở vật chất.
Thưa quý vị, mới đây iPhone 15 series đã chính thức mở bán tại thị trường quốc tế.
Như mỗi năm, những người kinh doanh iPhone xách tay tại Việt Nam lại qua Singapore.
Để mua iPhone 15 series về bán cho những khách hàng trong nước muốn sở hữu sớm sản phẩm này.
Theo một số cửa hàng kinh doanh điện thoại iPhone.
Nhận định, nhu cầu mua iPhone 15 xách tay ngày đầu không kém các năm trước.
Chủ yếu với mục đích làm quà biếu.
Tuy nhiên, các cửa hàng rao giá tại Việt Nam cao hơn do chi phí các khâu năm nay cao hơn.
Một số iPhone 15 Pro Max dung lượng 256 GB đã được khách hàng mua với giá 49,5 triệu đồng.
Tuy nhiên do hàng chính hãng tại Việt Nam năm nay bán sớm.
Nên các chủ cửa hàng cho biết iPhone 15 xách tay chủ yếu chỉ bán được trong 2-3 ngày đầu.
Thay vì 2-3 tuần đầu như các năm trước.
Với tinh thần tương thân tương ái, đại diện đoàn thanh niên công an thành phố Cần Thơ.
Đã đến thăm hỏi và trao kinh phí hỗ trợ cho Trung tá Nguyễn Văn Trước.
Cán bộ phòng kỹ thuật nghiệp vụ Công an thành phố Cần Thơ.
Được biết, đồng chí Trước hiện đang mắc bệnh, cuộc sống gia đình gặp nhiều khó khăn.
Khi nguồn thu nhập chính.
Trong nhà chỉ từ tiền lương của anh Trước. Vợ anh phải vừa lo việc nhà.
Vừa chăm sóc anh và hai con nhỏ.
Chia sẻ sâu sắc những khó khăn của anh và gia đình, đoàn thanh niên Công an thành phố Cần Thơ.
Đã tham mưu đảng ủy, lãnh đạo công an thành phố.
Trao cho đồng chí Trước số tiền 10 triệu đồng từ nguồn kinh phí nuôi heo đất.
Nghĩa tình chiến sĩ để hỗ trợ phần nào.
Giúp anh an tâm điều trị và sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Cần Thơ đã hỗ trợ 6 trường hợp là cán bộ, chiến sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn với tổng số tiền hơn 40 triệu đồng.
Trong khuôn khổ lễ hội du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 17, Gala Đêm Việt Nam.
Đã để lại nhiều dấu ấn trong lòng bạn bè quốc tế, giúp kết nối tốt hơn quan hệ hữu nghị giữa các quốc
trong khu khổ lễ hội du lịch quốc tế thành phố hồ chí minh lần thứ mười bảy gala đêm việt nam đã được tham gia